Những năm qua, hoạt động quân sự quốc phòng của lực lượng vũ trang quân khu 4 được tuyên truyền sâu rộng.
Hiệu quả trên các đài báo trung ương và các địa phương 6 tỉnh Bắc Trung Bộ.
Kết quả đó là sự nỗ lực phấn đấu, tâm huyết, tận tâm, tận tụy, nhiệt huyết với nghề của cán bộ phóng viên Quân khu 4.
Với những người lính làm báo trên quê hương Bắc Hồ, càng trong khó khăn gian khổ, càng phải phấn đấu vượt lên.
Để phản ánh kịp thời, sinh động hơi thở, nhịp sống của cán bộ, chiến sĩ, góp phần cổ vũ động viên bộ đội hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Địa bàn quân khu 4 là nơi phải thường xuyên gánh chịu hậu quả thiên tai bão lũ.
Mặc dù địa bàn rộng, quân số ít, nhưng mỗi khi có sự cố thiên tai mưa lũ xảy ra.
Phóng viên báo truyền hình Quân khu 4 luôn có mặt kịp thời tại các địa bàn để tác nghiệp.
Phản ánh kịp thời tới bạn xem truyền hình trên cả nước.
Chúng tôi luôn chủ động.
Làm tốt cái công tác chuẩn bị từ cái cơ sở vật chất rồi là con người sẵn sàng tâm thế để có mặt tại hiện trường đảm bảo nhanh nhất.
Để có được những hình ảnh, những nội dung tốt nhất để làm sao tuyên truyền trên các báo đài trung ương và địa phương hiệu quả nhất.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, Trung tâm Ban biên tập báo Truyền hình Quân khu 4.
Chú trọng bồi dưỡng đạo đức cách mạng của người làm báo theo đạo đức phong cách nhà báo Hồ Chí Minh.
Xây dựng bản lĩnh chính trị, nâng cao trình độ toàn diện, chuyên môn sâu cho đội ngũ phóng viên.
Tự hào là những người chiến sĩ làm báo trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Trong những năm qua, cấp ủy, ban biên tập luôn cụ thể hóa thành 6 tiêu chuẩn: 5 siêng, 4 đúng, 3 kiểm tra, 3 đối chiếu.
Trong thực hiện học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách nhà báo vĩ đại Hồ Chí Minh.
Để cho cán bộ, phóng viên, nhân viên thực hiện những cái sản phẩm.
Cả về nội dung như là hình thức và sản phẩm, chúng tôi chỉ có một cái kiểm duyệt sơ bộ để chúng ta có đưa lên phát sóng. Chất lượng phối kết hợp và ngoài các việc thực hiện trang thì các cái thông tin tuyên truyền hàng ngày ở trên cả các cái lĩnh vực khác như là social, mạng thông tin điện tử thì cũng đều có cái sự phối kết hợp rất là chặt chẽ và đảm bảo được một cái lượng thông tin xuyên suốt, thường xuyên và liên tục. Truyền thống 59 năm xây dựng và phát triển của báo Quân khu 4 đang được thế hệ cán bộ, phóng viên tiếp tục đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách nhà báo Hồ Chí Minh.
Tâm sáng, bút sắc, xứng đáng là những người làm báo trên quê hương Bác Hồ kính yêu.